Tiếp tục An ninh 24 giờ với những nội dung đáng chú ý khác.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận về dự án luật giao dịch điện tử sửa đổi.
Một trong những vấn đề được các đại biểu quan tâm thảo luận chính là việc đảm bảo an toàn.
Bảo mật thông tin khi thực hiện các giao dịch điện tử.
Tại hội trường, nhiều ý kiến nhấn mạnh có một số quy định trong luật hiện hành về an ninh an toàn.
Bảo vệ thông điệp dữ liệu chưa được cụ thể hóa để đảm bảo an toàn an ninh mạng trong giao dịch điện tử nói chung.
Vì thế, dự thảo luật cần khắc phục vấn đề này.
đồng tình với việc xây dựng dự thảo luận đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành

Một số thông tin liên quan đến bí mật nhà nước, an ninh quốc phòng, bí mật công tác, bí mật kinh doanh.
Có nguy cơ lộ lọt, bị chiếm đoạt khi thực hiện giao dịch điện tử. Một số giấy tờ như đăng ký kết hôn hoặc là quyết định ly hôn thì cần thể hiện ý chí của các cá nhân liên quan khi tham gia giao dịch.
Vậy thì có hợp lý không khi chúng ta đưa hết tất cả vào cái phạm vi điều chỉnh?
Và nếu đưa vào thì cần phải kèm theo những điều kiện nào?
Vấn đề bảo vệ thông tin cá nhân trên không gian mạng cần được hết sức quan tâm.
Chúng ta đã có một số văn bản quy phạm pháp luật quy định về bảo vệ thông tin cá nhân trên mạng.
Như là luật an toàn thông tin mạng, luật an ninh mạng.
Tuy nhiên, các quy định cũng chưa hoàn toàn cụ thể và sát hợp với hoạt động giao dịch điện tử.
Tôi đề nghị cơ quan soạn thảo nghiên cứu quy định vào điều 8 về các hành vi bị cấm.
Đó là nghiêm cấm hành vi làm lộ lọt thông tin cá nhân khi chưa được sự cho phép.
Hoặc thỏa thuận với tổ chức cá nhân có hoạt động giao dịch điện tử.
Cũng trong phiên thảo luận, nhiều ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục hoàn thiện thêm.
Tại một số quy định cụ thể như chữ ký điện tử, việc quản lý các hệ thống thông tin.
Phục vụ giao dịch điện tử.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Kit Văn Ba.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam.
Đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Cùng với quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam Hà Lan.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Hà Lan.
Ngày càng được thắt chặt trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là phòng chống tội phạm.
Để thúc đẩy hợp tác trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục duy trì.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia, chia sẻ kinh nghiệm về đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Hoạt động lợi dụng internet, tội phạm môi trường.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng với những kinh nghiệm công tác của mình.
Đại sứ Kit Van Ba sẽ tiếp tục có những đóng góp vào việc củng cố và tăng cường hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Hà Lan.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Kit Văn Ba khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ là cầu nối để tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Phối hợp trao đổi kinh nghiệm, thúc đẩy các hoạt động hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực tiềm năng.
Nhất là hợp tác về an ninh trật tự giữa Việt Nam và Hà Lan.
Đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dẫn đầu đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về tình hình triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Hay còn gọi là đề án 06 trên địa bàn tp hcm.
Cùng tham gia đoàn công tác có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ, Phó trưởng Ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an.
Trong 10 tháng triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ, đến nay thành phố đã huy động gần 3.900 cán bộ trực tiếp tham gia thực hiện đề án.
Trong đó gần 70% là cán bộ thuộc lực lượng công an nhân dân.
Thành phố đã chi gần 343 tỷ đồng thực hiện đề án 06.
Tính đến ngày 6 tháng 11, Công an thành phố đã thu nhận được gần 6,8 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân.
Các sở ban ngành cùng quyết liệt thực hiện các giải pháp đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng, đủ, sạch, sống theo tinh thần của đề án 06.
Bên cạnh những kết quả đạt được, là một trong những thành phố lớn có cơ cấu dân cư đông, đa dạng, phức tạp.
Với trên 50.000 hồ sơ thủ tục hành chính cần phải giải quyết trong ngày.
Thành phố kiến nghị Bộ Công an, Bộ Tư pháp sớm hoàn thành việc đối sánh dữ liệu.
Tổng cục Thuế cần sớm ban hành các văn bản hướng dẫn xây dựng và kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về thông tin người nộp thuế.
Kiến nghị Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với Bộ Công an.
Làm sạch các dữ liệu về tiêm chủng vaccine, bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội để cập nhật lên hệ thống dữ liệu dân cư.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng nhấn mạnh đề án 06 không chỉ là cơ sở dữ liệu của ngành công an.
Đây là chủ trương mà chính phủ rất quan tâm vì nếu thực hiện chuyển đổi số thành công.
Sẽ thay đổi cách quản lý của bộ máy hành chính nhà nước, hỗ trợ cho người dân rất nhiều trong hành chính công.
Trước đó, đoàn công tác của chính phủ đã đi kiểm tra thực tế tại Ủy ban nhân dân phường Bến Thành.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nghe báo cáo tình hình thực tế về thực hiện đề án 06 và trực tiếp trò chuyện hỏi thăm công việc của các cán bộ công chức phường.
Phó Thủ tướng đã nêu rõ những lợi ích tầm quan trọng của đề án 06.
Đồng thời động viên cán bộ nhân viên tiếp tục cố gắng thực hiện tốt các công việc phục vụ cho đề án 06.
Sáng ngày hôm nay tại hội trường Công an thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị công bố kết quả xác định.
Chỉ số cải cách hành chính, kết quả đo lường sự hài lòng của người dân tổ chức.
Đối với sự phục vụ của cơ quan đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính trong Công an Nhân dân năm 2023.
Và tổng kết cuộc thi viết tìm hiểu công tác cải cách hành chính trong Công an Nhân dân.
Đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thành viên Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đơn vị chức năng của Bộ Nội vụ, Văn phòng Chính phủ, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ, Học viện, Trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Trong năm 2022, chỉ số cải cách hành chính trung bình của công an các đơn vị địa phương đạt 86.
Cao hơn chỉ số trung bình của năm 2021 là 1,96%, trong đó có 14 đơn vị xếp hạng xuất sắc.
Về mức độ hài lòng chung liên quan đến sự phục vụ của cơ quan đơn vị có chức năng giải quyết thủ.
Hành chính trong Công an Nhân dân đạt 98,74%, cao hơn năm 2021 là.
0,78%. Kết quả đo lường của năm 2022 đã đánh giá mang tính toàn diện trên cả bốn cấp, từ trung ương đến tỉnh, huyện, xã.
Đối với các nhóm thủ tục hành chính có số lượng và tần suất giải quyết lớn.
Với sự tham gia điều tra xã hội học của 15.850 người dân tổ chức.
Kết quả này đã đáp ứng được mục tiêu của chính phủ đề ra, một lần nữa khẳng định quyết tâm của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và các địa phương.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện vẫn còn nhiều hạn chế, đòi hỏi công an các đơn vị phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Nhiều bài tham luận, cách làm hay, sáng tạo của công an các tỉnh dẫn đầu như Nghệ An, Thái Bình, Hà Nam.
Cũng được trình bày tại hội nghị, chia sẻ kinh nghiệm để công an các địa phương học tập làm theo.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng khẳng định một lần nữa vai trò quan trọng của công tác cải cách hành chính.
Trong quá trình xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng thực sự chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đặc biệt trong năm 2022, Bộ Công an đã ban hành thông tư số 27/2022 của Bộ Công an.
Và nghị quyết số 11 của Đảng ủy Công an về quy định tiêu chí và chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước.
Giai đoạn 2021-2030 trong Công an Nhân dân.
Qua đó thể hiện quyết tâm của một đơn vị tiên phong đi đầu trong cả nước.
Và ngày càng hoàn thiện về thể chế, chủ trương cải cách hành chính.
Yêu cầu cải cách hành chính, yêu cầu về đo lường sự hài lòng của người dân để điều chỉnh cái hành vi của chúng ta.
Là yêu cầu cấp thiết, yêu cầu cấp bách, yêu cầu tất yếu.
Không ai có thể đi ngược được.
Anh muốn cải cách được hành chính thì tất yếu bây giờ không cái gì ngoài khác là phải số hóa.
Số hóa về tất cả các lĩnh vực.
Mà số hóa ở đây là thể hiện cụ thể bằng các cái dự án cụ thể.
Như là xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cấp và quản lý căn cước công dân gắn chip điện tử.
Phát triển các cái tiện ích của các cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư này.
Và tăng cường môi trường số để giải quyết các cái thủ tục hành chính.
Ngoài ra, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Cần đổi mới phương pháp điều tra xã hội học về đánh giá sự hài lòng của người.
bằng cách số hóa đẩy mạnh cải cách thể chế triển khai cải cách hành chính trong đội bộ
và liên quan đến người dân
đồng chí thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương

Hiệu quả và thực chất hơn, đồng thời tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ chất lượng cao.
Và đề cao trách nhiệm của người đứng đầu trong việc triển khai nhiệm vụ cải cách hành chính.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao bằng khen cho 16 tập thể, 22 cá nhân xuất sắc.
Trong tổng số 20.000 cán bộ chiến sĩ đơn vị tham dự cuộc thi tìm hiểu công tác cải cách hành chính trong Công an Nhân dân.
Đoàn kiểm tra số 5 của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao các chỉ tiêu được giao mà Công an tỉnh Đồng Nai đã đạt được từ đầu năm đến nay.
Đồng chí Thứ trưởng nhận xét, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã kịp thời chủ động chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an các huyện nắm chắc tình hình, tham mưu cho các cấp ủy chính quyền địa phương.
Huy động sức mạnh các lực lượng tham gia cùng với công an trong đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an Đồng Nai đã duy trì, nhân rộng nhiều mô hình hay, hiệu quả trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát huy được sức mạnh của cả hệ thống chính trị và nhân dân trên địa bàn.
Theo Thứ trưởng Lê Văn Tuyến, thước đo quan trọng nhất hiệu quả của công tác công an chính là tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Không có tội phạm lộng hành, nhất là tội phạm có tổ chức.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý Công an Đồng Nai tập trung vào những nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm.
Như công tác thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán, công tác thực hiện đề án 06.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Để kết quả các mặt công tác những tháng cuối năm và năm 2023 có những bước chuyển biến tích cực hơn nữa.
Tiếp tục chuyến công tác ngày 11 tháng 11, đoàn kiểm tra số 5 của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra đánh giá các mặt công tác và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023.
Tại Công an tỉnh An Giang.
Trong năm 2022, mặc dù tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh An Giang từng lúc từng nơi còn diễn biến phức tạp.
Nhưng lực lượng công an tỉnh An Giang đã nỗ lực triển khai nhiều kế hoạch, phương án, biện pháp giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tội phạm về trật tự xã hội được kéo giảm 16,1% so với cùng kỳ năm 2019 khi chưa có dịch covid mười chín.
Triệt xóa nhiều đường dây tội phạm quy mô lớn, thực hiện có hiệu quả đề án 06.
Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn cháy xảy ra giảm 68,7% so với cùng kỳ năm 2019.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận biểu dương những thành tích mà Công an tỉnh An Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Công an tỉnh An Giang chỉ đạo rà soát lại toàn bộ các nhiệm vụ công việc từ nay đến cuối năm 2022 để tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện.
Có kế hoạch khắc phục, giải quyết những tồn tại hạn chế mà tổ công tác kiểm tra của bộ đã chỉ ra.
Đặc biệt, quan tâm đến công tác nghiệp vụ cơ bản, xem công tác nghiệp vụ cơ bản là khâu đinh trong công tác công an.
Chú trọng đến công tác an ninh biên giới, an ninh tôn giáo, an ninh mạng, xây dựng và triển khai thực hiện hiệu quả các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Tấn công trấn áp mạnh các loại tội phạm, nhất là dịp lễ Noel, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão và các lễ hội đầu xuân năm 2023, nhất là lễ kỷ niệm 190 năm ngày thành lập tỉnh An Giang.